Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam, khu vực vùng biển Cà Mau, Kiên Giang có mưa rào và rông.
Ngay trong sáng nay 16 tháng 10, các doanh nghiệp vận tải đường biển có tuyến di chuyển từ thành phố Rạch Giá.
Thị xã Hà Tiên đi các đảo Phú Quốc, Nam Du, xã đảo Lại Sơn, Tiên Hải và ngược lại.
Phải tạm ngưng việc vận tải hành khách cũng như hàng hóa.
Các tàu du lịch cũng không được phép hoạt động trên biển trong cùng thời gian này.
Việc các tuyến đường biển phải tạm ngưng hoạt động khiến nhiều hành khách bị kẹt lại trên các đảo.
Đặc biệt là đảo Phú Quốc, Nam Du, nơi hàng ngày có lượng khách đến và đi khá lớn.
Đây là lần thứ hai trong vòng một tháng, các tuyến giao thông biển trên vùng biển Kiên Giang phải tạm ngưng hoạt động do thời tiết.